Chiều qua ngày 5 tháng 10, tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã có buổi tiếp với đoàn nghị sĩ các nước thành viên Hiệp hội Thương mại Tự do châu Âu EFTA do ông Sverre Hansler, Phó Chủ tịch Quốc hội Na Uy làm trưởng đoàn.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển bày tỏ niềm vui khi được đón tiếp đoàn nghị sĩ các nước thành viên Hiệp hội Thương mại Tự do châu Âu EFTA tại nhà Quốc hội.
Phó Chủ tịch Quốc hội cảm ơn chính phủ và nhân dân các nước thành viên EFTA đã ủng hộ và giúp đỡ Việt Nam trong công cuộc phát triển đất nước và hội nhập quốc tế.
Đồng thời khẳng định trong việc thực hiện đường lối đối ngoại, Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt với các nước bạn bè khu vực châu Âu.
Trong thời gian qua, quan hệ giữa Việt Nam và các nước EFTA đã phát triển rất tích cực, nhất là trên các lĩnh vực ngoại giao, kinh tế hợp tác và phát triển.
Phát biểu tại buổi tiếp, ông Spera Hansler, Phó Chủ tịch Quốc hội Na Uy, trưởng đoàn nghị sĩ các nước thành viên Hiệp hội Thương mại Tự do châu Âu EFTA, tin tưởng chuyến thăm Việt Nam lần này của các nghị sĩ đến từ nghị viện các nước thành viên khối EFTA sẽ là cơ hội để hai bên cùng tìm hiểu.
Trao đổi về các vấn đề có liên quan đóng góp tích cực cho việc thúc đẩy đàm phán và ký kết hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam EFTA.